Tiếp tục chương trình phiên họp thứ ba của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về báo cáo công tác năm 2021 và kế hoạch kiểm toán năm 2022 của Kiểm toán Nhà nước.
Báo cáo của Kiểm toán Nhà nước cho biết, đến hết tháng 8 năm 2021, Kiểm toán Nhà nước đã triển khai 144 trong tổng số 211 đoàn, kết thúc 108 đoàn, đạt 51% kế hoạch năm, kiến nghị xử lý tài chính 52.095 tỷ đồng, hủy bỏ, sửa đổi, bổ sung 67 văn bản pháp luật.
Kết quả kiểm toán cho thấy các đơn vị còn chưa chấp hành đầy đủ quy định của pháp luật trong quản lý, điều hành thu chi ngân sách, quản lý tài sản, đất đai, tài nguyên khoáng sản.
Quản lý quy hoạch, cấp phép xây dựng tại các đô thị, quản lý doanh thu, chi phí, công nợ.
Tại phiên họp, các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đánh giá cao công tác của Kiểm toán Nhà nước trong năm 2021.
Cùng với đó, nhiều ý kiến nhận định tỷ lệ thực hiện các kết luận kiến nghị của Kiểm toán Nhà nước năm 2021 thấp hơn so với các năm trước.
Trong đó, việc thực hiện các kiến nghị liên quan đến sửa đổi, bổ sung hoặc hủy bỏ thay thế văn bản các năm gần đây đạt tỷ lệ thấp.
Nhiều ý kiến đề nghị năm 2021 chỉ còn chưa đầy 4 tháng.
Trong khi khối lượng công việc theo kế hoạch năm của Kiểm toán Nhà nước còn đến 49.
Do vậy, Kiểm toán nhà nước cần đánh giá thêm khả năng hoàn thành kế hoạch, đề xuất giải pháp để hoàn thành kế hoạch.
Bên cạnh đó, cần công khai, minh bạch hoạt động kiểm toán, các đơn vị không thực hiện kết luận kiểm toán nhà nước.
Chuyển cơ quan điều tra các đơn vị có dấu hiệu tội phạm, đồng thời cần đánh giá thêm trách nhiệm thực hiện luật phòng chống tham nhũng của Kiểm toán nhà nước.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc với Cục Viễn thông và Cơ yếu.
Về chương trình công tác trọng tâm cuối năm 2021, cùng dự có các đồng chí lãnh đạo các cục chức năng Bộ Công an.
Thời gian qua, Cục Viễn thông và Cơ yếu đã bám sát, triển khai thực hiện nghiêm túc có hiệu quả chủ trương của Đảng, Nhà nước.
Chỉ đạo lãnh đạo Bộ Công an, thực hiện tốt chức năng tham mưu, tổ chức thực hiện có hiệu quả các chương trình, kế hoạch công tác.
Cơ bản đáp ứng các yêu cầu đề ra, phục vụ kịp thời hiệu quả cho công tác chiến đấu và xây dựng lực lượng.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương những thành tích của tập thể lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ Cục Viễn thông và Cơ yếu.
Về nhiệm vụ thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu Cục Viễn thông và Cơ yếu khẩn trương xây dựng đề án riêng của lực lượng viễn thông cơ yếu.
Đến năm 2025, cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, ra soát các dự án cụ thể cần tập trung đầu tư hiện đại lực lượng công an nói chung.
Và đầu tư hiện đại hóa hệ thống hạ tầng viễn thông cơ yếu trong giai đoạn từ nay đến năm 2025.
Việc đầu tư hiện đại hóa hệ thống viễn thông cơ yếu là nhiệm vụ trọng tâm nhằm giải quyết kịp thời hiệu quả các yêu cầu để nâng cao chất lượng công tác công an.
Đáp ứng yêu cầu thực tế của lực lượng nghiệp vụ trực tiếp chiến đấu, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đảm bảo sự sẵn sàng của hệ thống thông tin liên lạc, thông tin chỉ huy trong ứng phó với những tình huống phức tạp về an ninh trật tự.
Phòng chống khủng bố, phòng chống thiên tai, lũ lụt, sạt lở đất, rồi các cái sự việc đấy, cái bệnh dịch vừa qua cho chúng ta một cái bài học.
Rất lớn trong những cái việc này, nếu không chủ động vào những cái việc đó sẽ rất khó khăn.
Trong đó rất chú trọng cái phương tiện thông tin chỉ huy.
Kỹ thuật nghiệp vụ, thông tin liên lạc cơ động, chiến đấu.
Cùng với đó, đồng chí Bộ trưởng cũng yêu cầu Cục Viễn thông và Cơ yếu tiếp tục phát triển hiện đại hóa mạng liên lạc cơ yếu được trang bị đồng bộ.
Ra soát việc bố trí sắp xếp, xây dựng đội ngũ cán bộ làm công tác viễn thông cơ yếu tại công an các đơn vị địa phương.
Sáng nay, lễ khởi công dự án xây dựng, mở rộng, nâng cấp trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 giai đoạn 1 đã được tổ chức tại xã Tiên Dược, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Do nhu cầu đào tạo bồi dưỡng cán bộ cho lực lượng an ninh các đơn vị địa phương tăng cao, vượt xa năng lực cơ sở vật chất hiện có của nhà trường.
Cuối năm 2013, Bộ trưởng Bộ Công an đã ban hành quyết định số 4778 phê duyệt chủ trương đầu tư và quyết định số 6853 phê duyệt dự án xây dựng mở rộng.
Và nâng cấp trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 giai đoạn 1 với mức đầu tư là 73,341 tỷ đồng.
Dự án có tổng diện tích xây dựng 48.074 m2 với 11 hạng mục công trình gồm giảng đường, nhà hiệu bộ, thư viện, ký túc xá, nhà ăn, phòng truyền thống, nhà công vụ, khu thể thao.
Tuy nhiên, từ năm 2018 đến năm 2020, nhà trường tạm ngừng triển khai dự án theo chỉ đạo của Bộ Công an để tập trung thực hiện nghị quyết số 22 của Bộ Chính trị và đề án 106 của Bộ Công an.
Nhằm tiếp tục đổi mới, sắp xếp bộ máy Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả, việc mở rộng diện tích để có đủ điều kiện xây dựng các công trình đáp ứng yêu cầu công tác đào tạo huấn luyện luôn là khát vọng của nhiều thế hệ cán bộ, chiến sĩ, học viên trường Cao đẳng An ninh Nhân dân.
Thưa quý vị, căng mình chống dịch Covid-19, giúp đỡ bà con nhân dân trong các trận mưa bão vừa qua, hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân được lan tỏa càng khiến cho chúng ta thêm yêu mến và tự hào.
Nhưng đâu chỉ những lúc khó khăn mà trong các hoạt động xã hội, lực lượng công an vẫn luôn tích cực đi đầu với mục tiêu duy nhất là vì nhân dân.
Hiến máu nhân đạo là điều mà chúng tôi muốn nhắc tới. Mỗi năm thì có rất nhiều chương trình hiến máu được phát động và thu hút được sự tham gia đông đảo của cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an.
Những đơn vị máu sau đó sẽ được chuyển về các cơ sở y tế để bảo quản và phục vụ cho công tác điều trị. Thế nhưng cũng có những lần giọt máu cho đi dành cho các trường hợp hết sức đặc biệt.
Mỗi giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại.
Đã từng nhiều lần hiến máu, nhưng chưa bao giờ bốn chiến sĩ công an huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc lại thấy câu nói ấy chính xác đến như vậy trong lần hiến máu đặc biệt cứu sống bị can Lò Văn Dung vào một ngày cuối tháng 7 vừa qua.
Em rất hân hạnh được cảm ơn các cán bộ chiến sĩ, các anh ở huyện Tam Đảo.
Giúp chồng em qua khỏi cơn nguy kịch.
Đại úy Đào Thị Thu Huyền và Đại úy Nguyễn Ngọc Duy cùng công tác ở đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an huyện Tam Đảo.
Riêng đồng chí Huyền, đây đã là lần thứ tư chị tham gia hiến máu nhân đạo.
Ngay sau khi nhận được thông tin đối tượng tạm giữ ở nhà tạm giữ công an huyện bị tình trạng thiếu máu ảnh hưởng đến tính mạng.
Ban chấp hành chi đoàn cũng đã vận động cán bộ đoàn viên trong chi đoàn là viết đơn tình nguyện hiến máu. Thì ngay sau khi được vận động thì đồng chí Huyền, cán bộ đội quản lý chính thì cũng đã xung phong tình nguyện hiến máu.
Tôi đã luôn suy nghĩ rằng hiến máu là một hành động mang ý nghĩa nhân văn hết sức sâu sắc và trong lần hiến máu này cũng vậy.
Khi mà đối tượng cần máu để cứu sống tính mạng, chúng tôi đã không suy nghĩ gì cả, sẵn sàng hiến máu để cứu sống tính mạng của đối tượng.
Còn với Đại úy Nguyễn Ngọc Duy, đây đã là lần thứ 14 anh hiến máu nhân đạo. Nhưng lần hiến máu này với Duy có một cảm xúc đặc biệt.
Từ trước đến giờ tôi đã có 13 lần hiến máu.
Và tất cả những lần hiến máu đấy thì đều là các cuộc vận động của bên đoàn thanh niên của công an tỉnh và của Hội Chữ thập đỏ.
Nhưng lần này thì lần hiến máu lần này của tôi rất là đặc biệt, tôi có cảm nhận rất là đặc biệt vì là đây là lần hiến máu trực tiếp.
Từ tôi đến một người đang có sự nguy kịch về tính mạng, rất là cần máu.
Thế là sau lần này tôi đã cảm nhận được sâu sắc cái một câu là một giọt máu cho đi thì một cuộc đời ở lại.
Trong trường hợp đối tượng bị lên cơn nguy kịch thì chúng tôi chỉ nghĩ được rằng phải cứu một mạng người.
Mỗi giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại, nghĩa cử đẹp đẽ của bốn cán bộ công an huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc với bị can Lò Văn Dung thật ấm tình người.
Một lần nữa minh chứng cho tính nhân văn cao cả của những cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam.